Sau một thời gian triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Gia Lai đã phối hợp triệt phá thành công chuyên án mua bán trái phép chất ma túy.
Vào sáng sớm ngày 22 tháng 8 tại phường Thắng Lợi, thành phố Pleiku, các trinh sát đã bắt quả tang Nguyễn Thị Khanh, chú Long An và Nguyễn Quốc Toàn, chú Gia Lai về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Mở rộng điều tra, cơ quan công an đã phối hợp bắt thêm 4 đối tượng là Nguyễn Thị Anh Trân, Hà Như Khôi, Trần Thị Mộng Trinh cùng chú Gia Lai và Phan Thị Thanh Hòa chú thành phố Hồ Chí Minh, thu giữ 700 g methamphetamine, 3 gói heroin cùng nhiều tang vật khác.
Liên quan đến vụ việc 4 người tử vong bất thường tại Khánh Hòa sau khi được cấp cứu với chẩn đoán là ngộ độc, hiện nạn nhân thứ năm.
cũng là chủ nhà đã tỉnh táo, sức khỏe ổn định.
Như tin đã đưa vào 10 giờ sáng nay, người dân phát hiện 5 người trong gia đình nằm bất tỉnh trong nhà nên đã trình báo tới cơ quan chức năng.
Tuy nhiên người vợ và ba con gái đã tử vong, người chồng được đưa đi cấp cứu.
Nhận tin báo, Công an tỉnh Khánh Hòa đã có mặt phong tỏa hiện trường để điều tra nguyên nhân.
Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang vào chiều ngày hôm nay đã xét xử sơ thẩm và tuyên phạt.
Lê Văn Út, chú huyện An Biên, tỉnh Kiên Giang, 12 năm tù về tội giết người.
Vào năm 2015, Út và bà Tô Thị Kiều chung sống như vợ chồng tại nhà bà Kiều, cùng hai con riêng của bà Kiều là cháu Nguyễn Trung Nguyên và Nguyễn Thị Yên Chi.
Vào tối ngày 22 tháng 10 năm 2021, Út đi nhậu về tức giận vì không có ai mở cửa nên đã lấy dao chém ba nạn nhân, trong đó gây thương tích cho cháu Chi.
Dù được các nạn nhân xin giảm nhẹ hình phạt, tuy nhiên tại phiên tòa, Út đã phủ nhận hành vi phạm tội, tòa tuyên phạt 12 năm tù giam.
Cũng về tội giết người, Trịnh Quốc Dũng, chú huyện Tuy Phước, tỉnh Bình Định đã bị Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Định tuyên phạt 8 năm tù giam.
Vào chiều ngày 19 tháng 5 năm 2022, Dũng và anh Trần Hữu Quốc, chú địa phương xảy ra mâu thuẫn.
Dù anh Quốc đã.
Xin lỗi nhưng Dũng đã bất ngờ lấy dựa chém vào vùng đầu của anh Quốc.
Nhờ đưa đi cấp cứu kịp thời nên nạn nhân đã may mắn thoát chết với tỷ lệ thương tật 6.
Để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, vào sáng nay, Công an tỉnh Quảng Nam đã khám xét nơi ở và bắt bị can Nguyễn Thị Thu Ba, chú huyện Tiên Phước để tạm giam.
Theo điều tra, Ba đã nhiều lần tổ chức hụi cho người dân địa phương tham gia, tuy nhiên sau đó mất khả năng chi trả.
Đối tượng đã nảy sinh ý định chiếm đoạt tài sản.
Từ tháng 2 năm 2020 đến tháng 3 năm 2021, ba tổ chức chơi hụi trái quy định, đưa ra thông tin gian dối chiếm đoạt của 32 người với hơn 1,6 tỷ đồng. Họp phê chuẩn lệnh khám xét số 14 ngày 18 tháng 8 năm
Vào sáng sớm nay, một tàu chở cá đã chở hơn 1.000 lít dầu bất ngờ bốc cháy dữ dội tại xã Vĩnh Hòa Phú, huyện Châu Thành, tỉnh Kiên Giang.
Tàu cá này do ông Bùi Văn Tám, chú thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang làm chủ.
Do trên tàu chứa nhiều dầu nên ngọn lửa đã bốc cháy dữ dội.
Người dân nhanh chóng đẩy chiếc thuyền gần đó ra xa để tránh cháy lan.
Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn cứu hộ Công an tỉnh Kiên Giang đã điều động hai cano chuyên dụng cùng 16 cán bộ chiến sĩ phối hợp với lực lượng cảnh sát giao thông đường thủy và người dân tích cực dập tắt.
Vụ hỏa hoạn đã thiêu rụi gần như toàn bộ tàu cá với thiệt hại ước tính khoảng 3 tỷ đồng.
Thưa quý vị, vào chiều nay tại Hà Nội, Thường trực Ủy ban Quốc phòng và An ninh của Quốc hội đã tổ chức phiên họp mở rộng để góp ý vào các nội dung liên quan đến đất quốc phòng an ninh trong dự thảo luật đất đai sửa đổi.
Phó Chủ tịch Quốc hội Trần Quang Phương dự và chỉ đạo phiên họp.
Về phía Bộ Công an có Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an dự phiên họp.
Báo cáo tại phiên họp nêu rõ, Luật đất đai năm 2013 đã quy định về công tác quản lý.
Sử dụng đất quốc phòng, an ninh và cũng được thể hiện tương đối đầy đủ trong dự thảo luật đất đai sửa đổi.
Tuy nhiên, trong quá trình thực hiện luật đất đai năm 2013 về công tác quản lý, sử dụng đất quốc phòng, an ninh đã bộc lộ nhiều vướng mắc, bất cập.
Phát biểu chỉ đạo tại phiên họp, Phó Chủ tịch Quốc hội Trần Quang Phương nhấn mạnh.
Dự thảo luật đất đai sửa đổi có phạm vi rộng, tác động lớn đến kinh tế xã hội của đất nước và tác động đến quyền con người, quyền công dân.
Phó Chủ tịch Quốc hội đề nghị Thường trực Ủy ban Quốc phòng và An ninh tổng hợp các ý kiến.
Nêu rõ quan điểm của Ủy ban về các vấn đề có liên quan.
Về nghị quyết số 132 2020 QH14, Phó Chủ tịch Quốc hội đề nghị cần đánh giá thật kỹ để trên cơ sở tổng kết và kiến nghị của chính phủ.
Sẽ xem xét luật hóa nội dung nào vào dự thảo luật đất đai sửa đổi trên tinh thần bảo đảm yêu cầu phù hợp thực tế.
Thống nhất với các quy định của hệ thống pháp luật, đồng thời tránh làm ảnh hưởng đến quyền và lợi ích hợp pháp của công dân.
Tại Hà Nội vào sáng nay, Bộ Công an đã tổ chức phiên họp thứ nhất Ban vận động thành lập Hiệp hội An ninh mạng quốc gia.
Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, Ủy viên Ban chỉ đạo an toàn an ninh mạng quốc gia.
Trưởng ban vận động thành lập Hiệp hội An ninh mạng quốc gia, chủ trì phiên họp.
Tại phiên họp, các đại biểu đã nghe một số nội dung về kết quả hoạt động của Ban vận động và công tác chuẩn bị tổ chức Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ nhất.
Của Hiệp hội An ninh mạng quốc gia nhiệm kỳ 2023-2028, đồng thời thảo luận góp ý vào một số nội dung như điều lệ hoạt động, chức năng nhiệm vụ của Hiệp hội.
Phát biểu tại phiên họp, Thứ trưởng Lương Tam Quang nhấn mạnh, sự ra đời của Hiệp hội An ninh mạng quốc gia có ý nghĩa quan trọng, góp phần quy tụ, khơi dậy.
Lan tỏa sức mạnh tiềm năng của các cơ quan, tổ chức, các chuyên gia, học giả uy tín để xây dựng hệ sinh thái an ninh mạng, hội tụ chính sách công nghệ.
Nhân lực về an ninh mạng, góp phần nâng cao tiềm lực an ninh mạng quốc gia, ứng phó hiệu quả với các thách thức phi truyền thống.
Với mục tiêu xây dựng không gian mạng an ninh, an toàn, lành mạnh, đóng góp vào sự phát triển bền vững của đất nước.
Thứ trưởng Lương Tam Quang đề nghị cơ quan thường trực ban vận động nghiên cứu tiếp thu các ý kiến đóng góp của thành viên tại phiên họp để hoàn thiện trình ban hành kế hoạch tổ chức đại hội.
Tập trung phối hợp chặt chẽ với các cơ quan liên quan để chuẩn bị chu đáo cho đại hội, dự kiến sẽ diễn ra vào đầu tháng 9 năm 2025.
Bên lề Hội nghị Bộ trưởng ASEAN về phòng chống tội phạm xuyên quốc gia lần thứ 17, gọi tắt là AMMTC 17.
Đoàn Việt Nam tham dự hội nghị AMMTC 17 do Trung tướng Nguyễn Duy.
Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn đã gặp gỡ song phương với đoàn Malaysia để chia sẻ kinh nghiệm cũng như là thống nhất nhiều nội dung quan trọng liên quan đến phòng chống tội phạm xuyên quốc gia.
Tưởng ủng hộ hơn trong cái việc mà cấp định danh tử tại phường. Với sự tuyên truyền, hướng dẫn của lực lượng công an, người dân đã sử dụng thành thạo các ứng dụng số cơ bản như định danh điện tử cá nhân, bảo hiểm xã hội, thực hiện dịch vụ công trực tuyến trên cổng dịch vụ công quốc gia và của tỉnh để tương tác với chính quyền.
Qua đó đã góp phần sớm hoàn thành các nhiệm vụ của đề án phát triển ứng dụng dữ liệu dân cư, định danh và xác thực điện tử phục vụ chuyển đổi số quốc gia giai đoạn 2022-2025 trên địa bàn tỉnh Bình Dương.
Đến với các tin tức về an ninh trật tự, sau một thời gian triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Gia Lai đã phối hợp triệt phá thành công chuyên án mua bán trái phép chất ma túy.
Vào sáng sớm ngày 22 tháng 8 tại phường Thắng Lợi, thành phố Pleiku, các trinh sát đã bắt quả tang Nguyễn Thị Khanh, chú Long An và Nguyễn Quốc Toàn, chú Gia Lai về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Mở rộng điều tra, cơ quan công an phối hợp bắt thêm 4 đối tượng là Nguyễn Thị Anh Trân, Hà Như Khôi, Trần Thị Mộng Trinh cùng chú Gia Lai và Phan Thị Thanh Hòa chú thành phố Hồ Chí Minh, thu giữ 700 gram methamphetamine, 3 gói heroin cùng nhiều tang vật khác.
Tòa án Nhân dân tp Vĩnh Long mở phiên tòa hình sự xét xử sơ thẩm đối với 4 bị cáo về tội gây rối trật tự công cộng.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tp Vĩnh Long, vào khoảng 1 giờ 30 phút ngày 19 tháng 4 năm 2022.
Tại giao lộ đường Lưu Văn Liệt và đường Lê Thái Tổ thuộc phường 2 thành phố Vĩnh Long, do mâu thuẫn khi tham gia giao thông, hai nhóm ẩu đả lẫn nhau gây mất trật tự.
Hưng đã dùng dao khiến Khang thương tích 16%.
Tại phiên tòa, bốn bị cáo đã thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Xét thấy hành vi của bị cáo là nguy hiểm cho xã hội, gây mất an ninh trật tự tại địa phương.
Hội đồng xét xử tuyên phạt Khuất Quang Hưng 1 năm 6 tháng tù treo, Lê Minh Đức 1 năm tù treo về tội cố ý gây thương tích.
Nguyễn Duy Khang và Trần Hoàng Nhân, mỗi bị cáo 9 tháng cải tạo không giam giữ.
Thưa quý vị, vào chiều tối ngày hôm nay 23 tháng 8, cơ quan cảnh sát điều tra Công an quận Hà Đông, Hà Nội đã khởi tố vụ án tạm giữ hình sự đối với Trần Lâm Thắng sinh năm 1999.
Là giáo viên môn bơi lội của trường Phổ thông Quốc tế Việt Nam về hành vi thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng. Kết quả điều tra ban đầu xác định vào chiều ngày 22 tháng 8, lớp 9A1.
Của trường Phổ thông Quốc tế Việt Nam có trụ sở tại phường Dương Nội, quận Hà Đông có tiết bơi lội từ 13 giờ 20 phút đến 14 giờ do giáo viên Trần Lâm Thắng phụ trách.
Sau khi dẫn học sinh vào bể bơi, giáo viên Thắng đã không phổ biến hướng dẫn để cho các em học sinh tự do xuống bể bơi thực hành.
Và quá trình này giáo viên Thắng không quản lý giám sát mà chỉ ngồi một vị trí và thường xuyên sử dụng điện thoại di động.
Vì vậy đã không phát hiện việc nam sinh trong lớp vùng vẫy liên tục trong khoảng thời gian 3 phút trước khi bị chìm dẫn đến tử vong.
Tiếp tục với một thông tin khác, Công an huyện Yên Phong, tỉnh Bắc Ninh vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Nguyễn Kiều Phong, Nguyễn Đình Hùng và Nguyễn Đình Khang cùng ở xã Hòa Tiến, huyện Yên Phong về hành vi trộm cắp tài sản.
Trước đó Phong biết gia đình anh Nguyễn Văn Dũng ở xã Hòa Tiến thường xuyên đi làm vắng nhà.
Phong và Hùng đã đột nhập vào nhà anh Dũng, dùng xà beng cậy phá kết sắt và trộm cắp 46 triệu đồng, 24 chỉ vàng với tổng trị giá khoảng
Sau khi trộm cắp tài sản, ba đối tượng đã bỏ trốn thuê nhà nghỉ sử dụng ma túy tại huyện Sóc Sơn, Hà Nội và ăn chơi tại thành phố Hạ Long, Quảng Ninh.
Công an huyện Yên Phong đã bắt giữ các đối tượng tại Quảng Ninh, thu giữ tang vật vụ án, đồng thời tiếp tục điều tra xử lý theo quy định.
Còn tại Phú Yên, Công an thành phố Tuy Hòa cũng vừa ra quyết định bắt tạm giam Lương Nhật Bình ở xã Cát Trinh, huyện Phù Cát, tỉnh Bình Định để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Trước đó vào khoảng 20 h ngày 20 tháng 7, Bình đón xe khách đi từ huyện Phù Cát đến Phú Yên để trộm cắp tài sản.
Vào khoảng h 30 phút ngày 21 tháng 7, thấy một ngôi nhà ở đường An Dương Vương, phường 9, thành phố Tuy Hòa khóa cửa.
Bình đã lấy trộm một nhẫn kim cương trị giá gần 230 triệu đồng, một nhẫn vàng, một đồng hồ đeo tay và số tiền 67 triệu đồng.
Tại cơ quan điều tra, Lương Nhật Bình đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Được biết Lương Nhật Bình đã từng có 4 tiền án về tội trộm cắp tài sản với tổng mức hình phạt là 11 năm tù và tiếp tục phạm tội.
Thưa quý vị, với mục tiêu là xây dựng Đà Lạt trở thành thành phố thông minh hiện đại.
Trung tâm Giám sát và Điều hành Giao thông thành phố Đà Lạt được xây dựng và đưa vào vận hành.
Sau hơn một tháng đi vào hoạt động, trung tâm đã góp phần mang lại những kết quả tích cực.
Trong việc giải quyết các vấn đề về trật tự an toàn giao thông cũng như là phục vụ tốt các yêu cầu.
Trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm của Công an thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng.
Với 35 mắt camera chất lượng cao được đặt ở các tuyến đường chính và nút giao thông trọng điểm.
Mọi dữ liệu, hình ảnh về giao thông được truyền trực tiếp về trung tâm giám sát và điều hành đặt tại Công an thành phố Đà Lạt.
Tại đây, hệ thống máy tính hiện đại sẽ phân tích và phát hiện các lỗi vi phạm giao thông phổ biến.
Như vượt đèn đỏ, đi sai làn đường, đè vạch, đi ngược chiều.
Ngoài ra, ngay tại trung tâm, lực lượng công an còn nhận biết được tình trạng ùn tắc hay tai nạn.
Ở bất kỳ thời điểm nào qua màn hình, từ đó đưa ra các biện pháp can thiệp kịp thời.
Để tổ chức và điều tiết giao thông một cách hiệu quả.

Tôi cũng sẽ gửi thông báo vi phạm đến công an cơ sở tại địa phương để mà phối hợp trong cái việc.
Xử lý vi phạm. Từ khi trung tâm đi vào hoạt động đến nay, ý thức chấp hành của người tham gia.
Giao thông đã có nhiều chuyển biến tích cực, tình hình vi phạm, ùn tắc tại các nút giao thông.
Được cải thiện so với trước đây. Đây là những tín hiệu khả quan cho thấy hiệu quả của trung tâm.
Giám sát và điều hành giao thông trong việc bảo đảm an toàn và trật tự giao thông trên địa bàn.
Em là một người dân Đà Lạt thì em thấy việc lắp đặt camera và phạt nguội sẽ giúp nâng cao ý thức.
Người dân hơn, đi đứng cẩn thận hơn và giúp phát triển thành phố Đà Lạt hơn.
Tuy nhiên, bên cạnh những ưu điểm vượt trội, do mới đưa vào vận hành nên một số người tham gia. Ok.
Giao thông còn chưa nắm bắt được thông tin, địa chỉ trang web để biết các lỗi vi phạm.
Trước tình hình trên, Công an thành phố Đà Lạt đã tiến hành nhiều hoạt động để tuyên truyền.
Vận động nhằm nâng cao ý thức chấp hành luật giao thông đường bộ của người dân và du khách.
Đối với các cái chủ phương tiện mà khi tham gia giao thông có lỗi vi phạm.
Sẽ có cái giấy thông báo về cái việc vi phạm.
Trong đó thì chúng tôi đã có cái mã code QR, thì đối với người vi phạm có thể là vào tra cứu qua cái mã code QR.
Để xác định được cái thời gian, địa điểm và cái lỗi vi phạm mà người đó mắc phải.
Để ứng dụng khoa học công nghệ hướng tới chính quyền số, ứng dụng số.
Trong thời gian tới, Công an thành phố Đà Lạt tiếp tục đề xuất.
Phối hợp đầu tư thêm 25 camera lắp đặt tại các điểm giám sát giao thông, an ninh trật tự.
Và tăng cường tuyên truyền để người dân nâng cao ý thức tự giác chấp hành pháp luật.
Qua đó không chỉ bảo đảm trật tự đô thị, an toàn giao thông.
Mà còn hướng đến xây dựng Đà Lạt trở thành thành phố thông minh, hiện đại trong tương lai.
Tại cửa khẩu quốc tế Hữu Nghị thuộc khu Kéo Kham, thị trấn Đồng Đăng, huyện Cao Lộc.
Công an tỉnh Lạng Sơn phối hợp với đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Hữu Nghị đã tiếp nhận 59.
Công dân Việt Nam xuất cảnh trái phép sang Trung Quốc, trong đó đã phát hiện 3 đối tượng có lệnh truy nã.
Những công dân trên có hộ khẩu thường trú ở nhiều tỉnh thành của Việt Nam, do nhu cầu tìm kiếm việc làm.
Tại Trung Quốc hoặc là lấy chồng người Trung Quốc nên đã xuất cảnh trái phép qua đường mòn thuộc địa bàn.
Một số tỉnh như Cao Bằng, Quảng Ninh. Họ bị lực lượng chức năng Trung Quốc phát hiện bắt giữ.
Do không có giấy tờ hợp pháp. Qua trao đổi thông tin về các công dân tiếp nhận và chủ động.
Trong công tác phát hiện, đấu tranh phòng chống tội phạm, phòng quản lý xuất nhập cảnh phối hợp với.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lạng Sơn đã phát hiện ba đối tượng có lệnh truy nã toàn quốc gồm.
Chu Văn Trung, chú tỉnh Bắc Giang, bị truy nã về tội đánh bạc. Lù Văn Kim, chú Lai Châu, bị truy nã.
Về tội trộm cắp tài sản và Vũ Văn Thắng, chú Quảng Ninh, bị truy nã về tội giết người.
Thưa quý vị, mặc dù đã có nhiều cảnh báo về nguy cơ ảnh hưởng tới sức khỏe con người khi sử dụng khí N2O.
Tuy nhiên vì lợi nhuận, một số đối tượng vẫn bất chấp để kinh doanh loại khí này.
Chỉ từ đầu tháng 8 tới nay, Công an thành phố Hà Nội đã liên tiếp phát hiện các cơ sở kinh doanh và sang chiết.
Trái phép khí N2O, qua đó cho thấy tình trạng kinh doanh sản xuất khí N2O trên địa bàn thành phố.
Vẫn có những diễn biến phức tạp với nhiều thủ đoạn và mánh khóe tinh vi.
Kiểm tra đột xuất một căn nhà nằm trong ngõ 259 đường Yên Hòa, phường Yên Hòa.
Đội cảnh sát kinh tế công an quận Cầu Giấy phát hiện một điểm tập kết bình khí N2O trái phép.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng chức năng đã thu giữ 18 bình khí N2O.
Chủ của số bình này là Trần Thanh Phong, sinh năm 2002, trú tại tỉnh Nam Định.
Không xuất trình được bất kỳ hóa đơn chứng từ nào liên quan đến việc kinh doanh khí N2O.
Cái bình này vào trong vali để đi qua tổ công tác.
Đi qua mắt lực lượng chức năng, mỗi lần vận chuyển khoảng 1 đến 2 bình.
Trung bình một ngày bán được tầm 10 bình.
Ngay chiều 22 tháng 8, đội 7 Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an thành phố Hà Nội.
Cũng đã bắt quả tang khoảng 70 bình khí N2O các loại.
Tổng trọng lượng khí N2O là 140 kg, đang được tập kết tại số nhà 16.
Ngõ 316 Đê La Thành, phường Thổ Quan, quận Đống Đa do Đỗ Quốc Vượng.
Sinh năm 1989 làm chủ.
Để che mắt lực lượng chức năng, Vượng lựa chọn nhà kho tập kết nằm trong ngõ sâu.
Vắng người qua lại, sau đó lắp đặt camera vây kín bằng cửa sắt.
Để tránh sự chú ý từ bên ngoài.
Bên cạnh đó, các bình khí N2O được Vượng cất giấu tại nhiều vị trí trong nhà.
Từ phòng vệ sinh cho đến tủ bếp.
Dạ em thì mới bán được khoảng hơn tháng nay thôi ạ.
Thì các cái hàng này thì em nhập trên mạng.
Em nhập giá nhập từ 300 đến 500 và bán ra từ 600 đến.
Hiểu biết kém mà em cũng chưa nhận thức được.
Từ đầu tháng 8 đến nay, Công an thành phố Hà Nội đã liên tiếp phát hiện và triệt phá một số kho san chiết.
Và kinh doanh khí N2O trái phép được ngụy trang, núp bóng vô cùng tinh vi.
Thu giữ hàng trăm bình khí N2O các loại.
Đáng chú ý, trong quá trình điều tra, một số đối tượng mặc dù đã từng bị xử phạt.
Nhưng vẫn cố tình vi phạm do lợi nhuận từ việc kinh doanh khí N2O trái phép mang lại là quá lớn.
Có thể thấy là sau những vụ mà cơ quan chức năng đã làm.
Thì đối tượng đã có thêm một thủ đoạn mới, đó là sử dụng những cái hộp thùng của Giao Phát Nhanh.
Và được ngụy trang bằng các bìa cứng hoặc là các cái tấm vải để trên khi mà.
Và bên cạnh đó là có những cái quần áo của ship, grabber các thứ để khi vận chuyển trên đường.
Thì khi mà nhìn vào mình có thể nghĩ đây là vận chuyển hàng hóa chuyển phát nhanh.
Trong thời gian tới sẽ tiếp tục là truy xét, rà soát trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Xác định những đối tượng chủ mưu cầm đầu và những đối tượng tập kết số lượng hàng hóa.
Các bình khí N2O trái phép số lượng lớn để kiểm tra xử lý triệt để.
Khí cười N2O là nhóm chất gây nghiện thuộc nhóm gây ảo giác.
Có xu hướng tăng liều, người dùng có thể bị phụ thuộc, nghiện tương tự heroin.
Hiện nay tại Việt Nam, khí N2O được nhà nước quy định rõ thuộc danh mục.
Hóa chất hạn chế sản xuất kinh doanh trong lĩnh vực công nghiệp.
tuy nhiên vì lợi nhuận một số đối tượng vẫn bất chấp các quy định để kinh doanh khí n hai o